Bắc Bộ được dự báo sẽ lại đón thêm một đợt gió mùa đông bắc mới.
Toàn vùng được dự báo sẽ trở lại với trạng thái nhiều mây và có mưa cả ngày.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ giảm xuống còn từ 13 cho đến 15 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng cũng phổ biến từ 16 cho đến 18 độ.
Ban đêm, nhiệt độ tiếp tục giảm xuống ở ngưỡng từ 12 cho đến 15 độ.
Riêng khu vực vùng núi, nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Theo dự báo của các chuyên gia, khối không khí lạnh sẽ còn liên tục bổ sung trong ngày mai và ngày kia.
Lại kết hợp thêm với hội tụ gió trên cao nên tình trạng mưa rét sẽ còn kéo dài trong khoảng từ 2 đến 3 ngày tới.
Rét đậm diện rộng sẽ quay trở lại với Bắc Bộ, riêng vùng núi trời rét hại.
Với các tỉnh thành miền Trung, trong ngày và đêm hôm nay tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận, mây giảm và trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tăng lên ở mức từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng cao từ 28 cho đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trời không có mưa, nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ tăng lên ngưỡng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng có gió đông bắc mạnh lên mức cấp 6, giật trên cấp 7, gây nên sóng cao và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết.